Sau 24 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, quan hệ Việt Nam Hàn Quốc đã có bước phát triển tốt đẹp thành quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng như hiện nay, hai nước vẫn không ngừng tăng cường các hoạt động hợp tác giao thương.
Nhằm phát triển mạnh mẽ, có hiệu quả hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược cũng như là tình cảm thân thiết giữa nhân dân hai nước.
Mối quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc đang ngày càng mở rộng một cách đa dạng, phong phú và ngày càng toàn diện hơn.
Chúng tôi đặt kỳ vọng và tin chắc rằng chúng ta sẽ đạt được nhiều triển vọng mới giữa hai quốc gia trong thời gian tới để cùng hướng tới sự phồn vinh chung.
Đó là khẳng định của ngài Lee Hee Uk, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Hàn Quốc tại Việt Nam trong tọa đàm hữu nghị thúc đẩy hợp tác giao thương Việt Nam Hàn Quốc được tổ chức tại Hà Nội.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhằm tăng cường hợp tác giao thương giữa hai quốc gia.
Mối quan hệ giữa Việt Nam và Hàn Quốc đã thiết lập được 24 năm và đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế.
Thương mại, hai nước đã đạt được nhiều kết quả tăng trưởng vượt bậc.
Đến nay, Hàn Quốc đã là nhà đầu tư nước ngoài số 1 tại Việt Nam và tính đến tháng 8 năm 2016, tổng vốn đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam đã đạt được gần 50 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó có thể thấy Việt Nam và Hàn Quốc đã phát triển quan hệ hợp tác giữa hai nước trên mọi lĩnh vực rất nhanh chóng.
Bên cạnh đó còn rất nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc muốn đầu tư vào Việt Nam. Và chính phủ Việt Nam cũng rất quan tâm tới việc thu hút đầu tư các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Tôi nghĩ là mối quan hệ này sẽ còn phát triển mạnh mẽ hơn rất nhiều trong thời gian tới, bởi chúng ta vẫn còn rất nhiều tiềm năng để phát huy và phát triển.
Năm 2015, kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Hàn Quốc đạt 36,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 73 lần so với khi mới thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1992.
Chiếm tỷ trọng 11,2% trong tổng kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam và thế giới năm 2015.
Và đưa Hàn Quốc trở thành đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Chỉ sau Trung Quốc và Hoa Kỳ.
Có thể nói Hàn Quốc là thị trường tiêu thụ quan trọng đối với các sản phẩm xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Như dệt may, điện thoại các loại và linh kiện, thủy sản, gỗ và sản phẩm gỗ, máy móc, thiết bị, dụng cụ phụ tùng khác.
Đặc điểm nổi bật trong quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hàn Quốc là cơ cấu hàng hóa xuất nhập khẩu có tính bổ sung rõ nét, cơ bản không cạnh tranh trực tiếp. Theo đúng cái tinh thần chỉ đạo của Chính phủ, thì Bộ Công Thương cùng tất cả các bộ ngành khác sẽ tiếp tục là xây dựng các khung khổ chính sách thông thoáng, thuận lợi hơn nữa để giúp cho cái việc phát triển kinh tế và đặc biệt là thu hút đầu tư nước ngoài, trong đó đặc biệt quan tâm đến doanh nghiệp Hàn Quốc, thì chúng ta sẽ có rất nhiều.
Phủ và nhân dân hai nước sẽ là nền tảng vững chắc thúc đẩy sự phát triển mạnh mẽ của hai quốc gia trong thời gian tới.